góp giúp hà nội an tâm với bình thường mới

Theo dõi và cổ vũ đội tuyển Việt Nam. Thưa quý vị, sau thời gian kiểm soát tốt tình hình dịch COVID-19 thì mới đây, tại nhiều địa phương như Hà Giang, Bắc Giang, Nam Định đã xuất hiện những ca dương tính SARS-CoV-2 trong cộng đồng, khiến các địa phương này phải cấp tốc đóng cửa những trường học liên quan đến các trường hợp nhiễm bệnh. Theo bà Đỗ Thị Hương, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Việt Yên, Bắc Giang cho biết, đến hôm nay kết quả xét nghiệm cho thấy.
Địa phương có ba học sinh mắc covid mười chín, trong đó một học sinh ở trường tiểu học Việt Yên, một em tại trung học cơ sở Thượng Lan.
và một học sinh trung học phổ thông.
Những học sinh là F1 liên quan đến các trường hợp mắc covid mười chín kể trên đã được cơ quan chức năng phân loại và đưa đi cách ly tập trung.
Hoặc cách ly tại nhà tùy mức độ tiếp xúc.
Với tình hình dịch như vậy, địa phương cho phép đóng cửa các trường học có dịch. Từ ngày mai, học sinh chuyển sang học trực tuyến.
Riêng các trường khác, học sinh vẫn đi học trực tiếp, tuy nhiên siết chặt phương án phòng dịch.
Tại Hà Giang, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng thông báo cho học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố.
Nghỉ học cho đến khi có thông báo mới, vì địa phương này đã phát hiện nhiều ca f trong cộng đồng.
Trong số các trường hợp nghi nhiễm, có một em sinh năm 2014 là học sinh lớp 2.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang quán triệt cán bộ, giáo viên, nhân viên thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Đối với các trường tạm dừng dạy học tập trung, chủ động triển khai các hình thức dạy học phù hợp với tình hình thực tế như.
Trực tuyến, giao bài tập, tự học, đồng thời hướng dẫn học sinh học trên truyền hình.
Tại Nam Định, Ubnd tp Nam Định cũng đã có quyết định cho học sinh các cấp học mầm non và tiểu học trên địa bàn thành phố.
Tạm dừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến từ ngày 27 tháng 10.
Nguyên nhân là do địa phương ghi nhận số ca mắc COVID-19 cho cộng đồng tăng lên.
Trước đó, địa phương này cũng có giáo viên mắc COVID-19 và trường học ở đó cũng chuyển đổi phương thức dạy học từ trực tiếp sang trực tuyến, trực tiếp hoàn toàn.
Thông tin khẩn tìm người từ tỉnh Quảng Ninh.
Mới đây, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã ghi nhận một trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 là lao động tự do, chưa tiêm vaccine, nhập cảnh từ Campuchia.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh phát đi thông báo khẩn tìm người đi trên xe limousine 9 chỗ màu trắng.
Biển kiểm soát 29B 10222 di chuyển từ thị xã Đông Triều đến thành phố Móng Cái, khẩn trương khai báo y tế tại nơi gần nhất.
Đây là chiếc xe người nhiễm COVID kể trên tham gia di chuyển.
Trường hợp này làm lao động tự do, chưa tiêm mũi vaccine nào, nhập cảnh từ Campuchia vào Việt Nam, đã cách ly tập trung 28 ngày tại Tây Ninh mới trở về địa phương.
Qua 4 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính, vào 14 h chiều ngày 22 tháng 10 năm 2021, công dân này bắt xe 45 chỗ, ngồi hàng ghế cuối cùng.
Không nhớ biển số và tên hãng xe về Quảng Ninh.
Khi tới Thanh Hóa, công dân đón xe giường nằm di chuyển đến bến xe nước ngầm Hà Nội.
Sáng 24 tháng 10 năm 2021, công dân đợi xe ở ngoài bến.
Trong lúc chờ xe, người này đi ăn phở và mua bánh ở quán gần bến, không rõ địa chỉ quán.
Đến 10 giờ bắt xe di chuyển về Quảng Ninh.
Trên xe có khoảng 7 người, xe 16 chỗ màu trắng.
Khi xe về tới gần cổng tỉnh Quảng Ninh, công dân này xuống xe bắt xe ôm di chuyển vào cổng tỉnh, khai báo y tế để vào tỉnh.
Sau khi khai báo xong, công dân được chuyển sang xe 16 chỗ khác vào tỉnh Quảng Ninh và đi thẳng về thành phố Móng Cái.
Xe limousine màu xám ghi, trên xe có khoảng 8 người.
Đến 19 h 30 phút, tới điểm khai báo y tế km 15, công dân khai báo y tế bằng quét mã QR, không tiếp xúc với cán bộ trực tại chốt.
Đến khoảng 15 giờ ngày 26 tháng 10, công dân đi xe một mình.
Ra bệnh viện số 1 lấy mẫu làm xét nghiệm test nhanh covid mười chín cho kết quả âm tính và được lấy thêm mẫu làm xét nghiệm rt pcr.
Kết quả phía CDC Quảng Ninh khẳng định công dân này dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau khi nhận được thông tin, ngay trong đêm ngày 26 tháng 10, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh đã phát đi thông báo khẩn.
Đề nghị những người đi cùng chuyến xe Ford Limousine 9 chỗ màu trắng mang biển kiểm soát 29B 10222 từ thị xã Đông Triều.
Đến trạm kiểm soát liên ngành km 15 thành phố Móng Cái.
Lúc 19 h 15 ngày 24 tháng 10 năm 2021, khẩn trương khai báo y tế, trợ giúp.
Chuyển sang một thông tin khác, cùng chịu ảnh hưởng nặng nề trong đợt dịch vừa qua, Bình Dương và Đồng Nai soát.
Cuộc sống đang dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.